Thưa quý vị và các bạn, thời điểm hiện tại một rãnh mây rông từ lục địa Trung Quốc đang di chuyển dần xuống nước ta.
Dự báo trong đêm nay rãnh mây rông này sẽ tràn xuống, lại kết hợp thêm với vùng hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao.
Nên Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác, tập trung chính ở các khu vực vùng núi, các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang hay là cả Cao Bằng.
Mưa xuống sẽ khiến cho nền nhiệt ban đêm ở đây giảm xuống chỉ còn từ 23 cho đến 25 độ.
Tuy nhiên, mưa xuống trên nền nhiệt ban ngày cao sẽ gây xáo trộn mạnh trong khí quyển.
Nên dễ phát sinh ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như rông sét, lốc xoáy và cả gió giật mạnh nguy hiểm.
Sang đến trưa và chiều mai mưa giảm nhưng trời vẫn còn nhiều mây.
Nên nhiệt độ ở khu vực này trong ngày mai sẽ giao động từ 32 cho đến 35 độ, nóng chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Trong khi đó ở các tỉnh Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ ít mưa hơn.
Ngày mai trời tiếp tục xảy ra nắng nóng nhưng cường độ có phần giảm hơn, với nhiệt độ phổ biến là từ 36 cho đến 38 độ.
Với miền Trung, thời tiết trong ngày mai vẫn chưa có biến động nhiều.
Tại đây trời tiếp tục có nắng từ sớm.
Trong đó vùng từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là những tỉnh chịu ảnh hưởng của gió phơn mạnh.
Nên tiếp tục xảy ra nắng nóng gay.
Gắt với nhiệt độ cao từ 38 cho đến 39 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Phú Yên, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ giao động trong khoảng từ 35 cho đến 37 độ.
Còn khu vực từ Khánh Hòa xuống đến Bình Thuận, nhiệt độ thấp hơn ở mức từ 33 cho đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ngày mai được dự báo sẽ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có xu hướng mạnh dần.
Vì thế, mặc dù ban ngày trên cả hai khu vực đều có nắng và nhiệt cao ở mức từ 33 cho đến 34 độ.
Tuy nhiên về chiều tối mưa rông sẽ tăng lên ở mức giải rác.
Trong đó mưa khá sẽ tập trung ở các tỉnh phía nam của Tây Nguyên và miền Tây của Nam Bộ.
Với cường độ đạt mức mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục duy trì gió hướng Nam đến Đông Nam.
Với cường độ mạnh ở mức cấp 5, riêng thời điểm tối và đêm có lúc cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Khu vực phía nam của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa và khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang vẫn có mưa rào và rông về chiều và tối.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 cho đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.